Mọi người chung quanh mến phục và gọi chị bằng cái tên gọi trìu mến là cô Hải xe ôm.
Bé Nguyễn Thị Thu Thủy ở thôn Tây Lộc, xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Mồ côi mẹ từ khi mới 17 tháng tuổi.
Hiện bé ở với bà ngoại đã ngoài 60 tuổi, bị bệnh tim khá nặng.
Khi đến tuổi đi học, không có người đưa đón.
Và thế là hơn 3 năm nay, cứ mỗi buổi sáng, chị Hải đến tận nhà đưa Thủy đến trường.
Rồi chiều lại đón bé về.
Cái việc làm của tôi hàng ngày đơn giản là cũng xuất phát từ tấm lòng.
Cũng như là người mẹ với những đứa con.

Không chỉ tận tình đưa đón các.
Em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Chị Hải còn tìm đến vận động các nhà hảo tâm.
Cùng chung tay giúp sức có thêm tấm áo, đôi dép, tiền ăn hàng ngày.
Để bù đắp phần nào những thiệt thòi cho các em.
Cũng được sự quan tâm của các cấp.
Cũng như là các nhà hảo tâm.
Đã ủng hộ có về vật chất lẫn tinh thần cho cháu.
Để đóng góp tiền.
Cũng như là đồ dụng cụ để cháu đến trường.
Chỉ tính từ năm học 2013 2014.

Chị Hải đã đưa đón miễn phí 8 em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn đến trường.
Những chuyến xe ôm chất đầy yêu thương của chị Hải.
Đang từng ngày vun đắp cho các em.
Một tương lai rộng mở.
Và điều quan trọng hơn là chị đang gieo.
Những hạt mầm nhân ái vào trái tim của các em nhỏ.
Chị đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Vì đã có thành tích trong học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.